Xử lý nghiêm trách nhiệm người đứng đầu chính quyền địa phương để xảy ra hoạt động khai thác khoáng sản trái phép kéo dài nhưng không xử lý, khai thác trái phép gây hậu quả nghiêm trọng, đó là một trong những nội dung chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội. Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chỉ.
đó là một trong những nội dung chỉ đạo của ubnd tp hà nội
đó là một trong những nội dung chỉ đạo của ubnd tp hà nội